Nếu như mình khi bắt mà nó không cẩn thận, nó không đạt được yêu cầu thì nó sẽ dẫn đến ảnh hưởng đến những người xung quanh. Lê Xuân Hùng, một đối tượng nghiện ma túy, hắn lấy nhà ở của mình để tổ chức sử dụng ma túy và bán lẻ.
Hàng ngày có nhiều con nghiện ma túy khắp nơi đến mua bán và sử dụng.
Các đối tượng thường thủ sẵn nhiều loại hung khí nguy hiểm, sẵn sàng chống trả lại lực lượng công an và người dân.
Khi bị bắt, các đối tượng còn dùng tiền mua chuộc lực lượng chức năng, hòng thoát tội nhưng không thành.
Khi mà các cái con nghiện đến giao dịch mua bán ma túy.
Thường là phải có là người dân bản địa ở đó được nó tin tưởng thì nó mới dẫn vào cho để mua ma túy.
Và ma túy thì khi giao dịch tiền thì nhận tiền một nơi và khi giao dịch ma túy thì sẽ bỏ ma túy một nơi.
Và cái người giao và cái người nhận là nhiều khi còn không được gặp mặt nhau.
Các đối tượng bán lẻ thì thường là nghiện cũng là lâu năm rồi.
Và chúng thường là có đã bị mắc các bệnh truyền nhiễm.
Ví dụ như gấu mắc HIV, các đối tượng chống trả có thể là cắn và gây cái truyền nhiễm cho mình.
Không chỉ những đường dây ma túy lớn mà các đối tượng giao dịch ma túy nhỏ lẻ cũng vô cùng tinh vi.
Nuốt ma túy vào bụng khi bị phát hiện bắt quả tang.
Cùng với đó là hàng loạt thủ đoạn ma mãnh, liều lĩnh.
Chúng lắp đặt nhiều camera giám sát tại chỗ ở.
Sử dụng con nghiện cảnh giới, canh gác nghiêm ngặt, nuôi nhiều đàn em để báo động từ xa.
Hiện đại nhất chúng có thể sử dụng vào.
Cái việc tổ chức đường dây.
Tất cả những cái con người, những đối tượng nhiều thủ đoạn nhất, liều lĩnh nhất.
Cũng như là có nhiều mưu mô để chúng sử dụng vào trong hoạt động cái đường dây của chúng.
Cái hoạt động của chúng luôn luôn khép kín, bịt kín mọi các cơ sở.
Và trên địa bàn rộng với nhiều phương tiện, nhiều địa bàn khác nhau, thời điểm khác nhau.
Rồi là qua các cái công đoạn khác nhau.
Để hạn chế đến mức tối đa.
Những sơ hở mà cơ quan chức năng, cơ quan điều tra cũng như là quần chúng có thể phát.
Tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy ngày càng có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi xảo quyệt.
Các đối tượng hoạt động chủ yếu là vào ban đêm.
Sau đó chia tách ma túy thành từng gói nhỏ.
Sử dụng xe máy hoặc taxi vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Khi bị phát hiện và bắt giữ.
Chúng kiên quyết không khai ra đồng bọn và nguồn gốc ma túy.
Nên gây nhiều khó khăn trong công tác điều tra.
Công an thành phố đã tập trung đánh mạnh, đánh trúng.
Và các điểm đó và xử lý nghiêm.
Các đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Là các đối tượng sử dụng lại đưa vào các trung tâm cai nghiện bắt buộc.
Còn đối với các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Thì thứ nhất là nếu như tạo điều kiện và có lợi nhuận.
Để cho các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Thì có thể truy.
Cứu trách nhiệm hình sự đồng phạm với tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hai, hoặc là xử lý tội chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Thứ ba là xử lý hành chính.
Thứ tư, rút giấy phép.
Đã có rất nhiều vụ án, đường dây vận chuyển ma túy lớn đã bị lực lượng công an triệt phá trong thời gian vừa qua.
Nhưng dường như tội phạm ma túy vẫn ngang nhiên bất chấp luật pháp, phương thức và thủ đoạn của loại tội phạm này ngày càng tinh vi.
Các đối tượng chứa chấp sử dụng trái phép.
Chất ma túy thường lợi dụng các cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm để hoạt động.
Những năm gần đây, xu hướng các đối tượng hoạt động tại nhà riêng, khu trung cư cao tầng hoặc các cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm về an ninh trật tự.
Các đối tượng ra cố nhà, nơi ở bằng nhiều lớp cửa kiên cố, lắp camera, bố trí cảnh giới vòng ngoài để tránh sự theo dõi của cơ quan chức năng.
Những cái con người, những đối tượng.
Nhiều thủ đoạn nhất, liều lĩnh nhất, cũng như là có nhiều mưu mô để chúng sử dụng vào trong hoạt động cái đường dây của chúng.
Cái hoạt động của chúng luôn luôn khép kín, bịt kín mọi các cơ sở và trên địa bàn rộng với nhiều phương tiện, nhiều địa bàn khác nhau, thời điểm khác nhau.
Rồi là qua các cái công đoạn khác nhau để hạn chế đến mức tối đa những sơ hở. Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an cho rằng để làm giảm tội phạm.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh của chúng mình
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé